Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 1 vừa qua tại phòng giao dịch Vietcombank.
Trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cục Cảnh sát hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương cho biết đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Nam, chú tại thôn Hồng Minh, xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đã bị bắt khi đang bỏ trốn tại Thái Nguyên.
Trước đó vào ngày 7 tháng 1 tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2, quận Hải An.
Đã xảy ra vụ đối tượng dùng vật nghi là súng uy hiếp và khống chế giao dịch viên, cướp số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng này đã ra ngoài cửa và cướp một chiếc xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nam đang lẩn trốn tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thời điểm bị bắt giữ đối tượng Nam, tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng để gây án, số tiền và xe mô tô đối tượng cướp được.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số đề, cá độ bóng đá và cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng khi đang nhận số tiền đề tại phòng trọ của Phượng.
Thu giữ hai điện thoại di động sử dụng để ghi số đề và gần 1,4 triệu đồng tiền mặt.
Bắt quả tang Hồ Ngọc Bảo đang cộng tiền phơi đề nhận lại của Trương Thị Duyên Thương với tổng số tiền ghi trên phơi đề gần 205 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt thêm 9 đối tượng cùng chú tại huyện Nhơn Trạch, thu giữ hơn 500 triệu đồng tiền mặt.
Một xe ô tô và nhiều vòng vàng tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc và mua số đề cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Còn tại tỉnh Lào Cai, công an thành phố cũng vừa ra quyết định khởi tố 9 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào chiều ngày 30 tháng 12 năm 2021, tại khu vực hồ Câu Cá, xã Cốc San, lực lượng công an đã bắt quả tang 12 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 100 triệu đồng.
Vào ngày 8 tháng 1, Công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định khởi tố đối với hai bị can về hành vi tổ chức đánh bạc.
Gồm Hoàng Văn Thám và Nguyễn Văn Hiệp, đồng thời ra quyết định khởi tố 7 bị can về hành vi đánh bạc.
Và mở đầu sẽ là tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng và thu giữ 144 viên ma túy tổng hợp và 12 bánh heroin.
Cụ thể vào lúc 0 h 30 phút ngày 8 tháng 1 tại bản Tá Xú Lình, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Tần Xảo và Tần Đậu.
Đang vận chuyển 24 bánh lớn hình vuông bọc băng keo chống ẩm màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ chứa 144 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh hình vuông màu đen chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin trọng lượng khoảng 700 g.
Mở rộng chuyên án đến 1 h 30 phút ngày 9 tháng 1, tại khu vực bản Púng Giắt 2, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Mùa A Dế cùng tăng vật là 10 bánh heroin.
Dế khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho đối tượng mang quốc tịch Lào với tiền công là 30 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 1.
Vừa qua tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Trong sáng qua, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương cho biết là đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp này.
Cụ thể vào khoảng 11 giờ trưa ngày 9 tháng 1 tại khu vực phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Các trinh sát của phòng trọng án Cục Cảnh sát hình sự phối hợp với lực lượng thuộc Công an thành phố Hải Phòng.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc và công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1994.
Trú tại huyện Cát Hải, là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng gây rúng động trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó là vào khoảng 15 h 20 phút ngày 7 tháng 1, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank trên đường Đình Vũ.
Phường Đông Hải 2, quận Hải An đã xảy ra vụ đối tượng dùng vật nghi là súng uy hiếp.
Khống chế giao dịch viên và cướp số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng này đã ra ngoài cửa cướp một xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nam lẩn trốn tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thời điểm bắt giữ đối tượng Nam, tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng để gây án.
Số tiền và xe mô tô đối tượng cướp được.
Hiện cơ quan công an đang làm các thủ tục di lý đối tượng về công an thành phố Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thị xã Kinh Môn tỉnh Hải Dương đang tiến hành điều tra hành vi cướp xe taxi của hai đối tượng.
Cùng trên địa bàn thị xã.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trương Văn Tân ở phường Phú Thứ và Trần Duy Tuấn Anh ở phường Minh Tân.
Cùng trên địa bàn thị xã Kinh Môn.
Trước đó là khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 1, Tân sử dụng xe máy chở Tuấn Anh đến khu vực ga Phú Thái.
Huyện Kim Thành thuê xe taxi sang Kinh Môn đón người.
Sau khi đón Tân, hai đối tượng yêu cầu tài xế đưa đến khu vực vắng người ở khu dân cư Thượng Trà.
Phường Tân Dân, thị xã Kinh Môn, sau đó sử dụng dùi cui điện và súng nhựa đe dọa khống chế lái xe để cướp tài sản.
Lợi dụng khi các đối tượng điều khiển xe bị chết máy, tài xế đã đạp cửa thoát ra ngoài.
Khi bị chống trả và thấy có người dân, hai đối tượng đã bỏ chạy.
Đến 14 giờ cùng ngày, Tân và Tuấn Anh đã đến công an thị xã Kinh Môn đầu thú.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa một sới đá gà ăn tiền quy mô lớn.
Chuyên hoạt động trong các khu dãy cà phê vắng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng và bắt giữ gần 30 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 con gà, gần 100 triệu đồng và trên 30 chiếc điện thoại di động.
Được biết sới đá gà này đã hoạt động gần một tháng nay.
Mỗi hiệp đá gà các đối tượng cá cược từ 1 tới 10 triệu đồng.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng thường chọn địa điểm tổ chức đá gà.
Ở những khu dãy cà phê vắng người, liên tục thay đổi địa điểm.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Huy Hoàng và Hoàng Đình Luật về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra xác định, hai đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức vay trả lãi ngày.
Và bốc bắt họ với mức lãi suất từ 4 đến 10 đồng cho 1 triệu đồng trên một ngày.
Khách vay tiền của Hoàng và Luật đa số là những người dân trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Số tiền vay từ 5 đến 40 triệu đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm việc được với 21 khách vay tiền.
Và xác định được tổng số tiền các đối tượng cho vay là 340 triệu đồng.
Với lãi suất thu được là hơn 80 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ tài liệu vật chứng liên quan.
Gồm sổ sách ghi chép, giấy tờ tùy thân của các khách hàng.
Giấy biên nhận tiền đặt cọc số tiền hơn 17 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa một đường dây buôn bán pháo nổ.
Bắt giữ một đối tượng và thu giữ gần 30 kg pháo nổ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại địa bàn huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Trần Đình Thuận.
Chú tại xã Thọ Thành, huyện Yên Thành, đang có hành vi vận chuyển mua bán pháo nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 19 hộp pháo hoa do nước ngoài sản xuất, trọng lượng 25 kg.
Một xe máy điện, một xe máy hiệu Yamaha.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận cùng một đối tượng khác tên là Phạm Văn Minh.
Chú tại xóm Nam Vực, xã Đô Thành, vận chuyển pháo đi bán.
Trên đường đi, thấy lực lượng công an chốt chặn, Minh vứt xe máy bỏ chạy, còn Thuận bị bắt giữ.
Đến ngày 7 tháng 1, đối tượng Phạm Văn Minh đã ra cơ quan công an đầu thú.
Công an thành phố Đồng Xoài, Bình Phước đang tạm giữ hai đối tượng là anh em ruột.
Tàu Nguyễn Hoài Phong, 20 tuổi và tàu Nguyễn Hoài Phương, 26 tuổi.
Cùng chú quận Bình Tân, tp hcm để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 1, tổ công tác của công an thành phố Đồng Xoài phát hiện.
Bắt quả tang Phương điều khiển xe mô tô biển số 52D 35213 chở Phong và một thùng hàng.
Chứa 10 hộp pháo có trọng lượng 20,5 kg.
Bước đầu Phong khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng trên mạng xã hội với giá 9 triệu đồng.
Và đã nhờ Phương dùng xe mô tô chở từ quận Bình Tân, tp hcm lên tỉnh Bình Phước mua hàng thì bị bắt quả tang.